Trong hai ngày 16 và 17 tháng 9, tại tỉnh Kanagawa, Nhật Bản đã diễn ra lễ hội Việt Nam 2017 với chủ đề Cảm nhận Việt Nam.
Tham dự lễ hội có Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam Nguyễn Ngọc Thiện, Thống đốc tỉnh Kanagawa Kojoiwa Yuji.
Đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản Nguyễn Quốc Cường cùng đông đảo người dân Nhật Bản, người dân Việt Nam tại Nhật Bản và du khách quốc tế.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thống đốc tỉnh Kanagawa Kuroiwa Yuji cho biết, lễ hội năm nay mang chủ đề cảm nhận Việt Nam.
Với kỳ vọng sẽ khiến Kanagawa tràn ngập không khí Việt Nam với quy mô lớn gấp 1,5 lần so với mọi năm.
Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện khẳng định Nhật Bản là đối tác lâu đời và quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Vì vậy, quan hệ giữa Việt Nam và tỉnh Kanagawa, Nhật Bản sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ toàn diện trên mọi lĩnh vực trong tương lai.
Lễ hội Việt Nam tại tỉnh Kanagawa năm nay.
Có hơn 100 gian hàng.
Đến với lễ hội, bạn bè Nhật Bản và quốc tế được thưởng thức những món ăn truyền thống, tìm hiểu những nét văn hóa đặc sắc của Việt Nam.
Đặc biệt, trong những năm gần đây, không gian triển lãm khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
Đã trở thành điểm nhấn quan trọng không thể thiếu được trong các lễ hội Việt Nam ở đất nước mặt trời mọc.